Gần 2 năm nay, một số người dân ở thôn Nghi Xuyên, xã Chí Tân và thôn 5, xã Thuần Hưng, huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên.
Đã gửi đơn lên các cơ quan chức năng huyện Khoái Châu về việc quá trình thi công và đưa trạm bơm Nghi Xuyên vào hoạt động.
Đã làm lún nứt nhà và các công trình phụ thuộc khu vực kênh dẫn nước của trạm bơm Nghi Xuyên.
Chưa nhận được tiền đền bù hoặc được đền bù nhưng chưa thỏa đáng.
Theo Ủy ban nhân dân xã Chí Tân, hiện nay ở thôn Nghi Xuyên còn hai hộ gia đình chưa nhận tiền đền bù.
Với lý do việc kiểm đếm tính toán thiệt hại chưa đầy đủ, còn thiếu một số hạng mục.
Theo kết quả khảo sát kiểm định chất lượng, hiện trạng công trình do Viện Khoa học Công nghệ về Đầu tư và Xây dựng.
Đơn vị thẩm định độc lập, thực hiện khảo sát kiểm định chất lượng công trình các hộ dân ở thôn 5, xã Thuần Hưng.
Có đơn về tình trạng nhà bị hư hại đã kết luận.
Việc thi công kênh dẫn của trạm bơm Nghi Xuyên đã gây ảnh hưởng đến công trình của ba hộ gia đình như lún, nứt nhà, công trình phụ trợ. Từ ngày cái trạm bơm vào hoạt động thì họ có về múc và múc ở cái đằng sau khu vực đất cát của gia đình nhà chúng em, và cái nhà ở nhà em là bắt đầu từ khi công trình đến là bây giờ.
Nứt toác ở cái tầng 2 và cái tầng 1 ở cái chỗ tum đấy là nứt hết ra rồi. Thì sau khi em công trình về làm như thế thì em các anh cán bộ là không hề liên hệ với gia đình em một lần nào cả.
Họ xuống họ đo thì họ tự đo và họ tự kiểm chứng.
Chứ nhà em không ai thông báo, em không có nhà, em không biết.
Thì đến khi em về thì em hỏi thì họ bảo được em được 13 triệu.
Thì em thấy công trình của em như thế thì không thỏa đáng thì em không nhận.
Khi công trình vào tôi chưa có một ông nào đến đây kiểm đếm, chưa có ai đến đây cả.
Chắc chắn là chưa có người đến.
Họ dự tính là lúc bấy giờ nhà tôi không có nhà, là họ đến đây.
Họ đi luồn đằng sau nhà, luồn sau nhà họ lên họ nhòm, ngó họ thấy thế thì họ nghĩ rằng là nhà tôi chỉ được đền bù mức độ như thế thôi.
Chứ còn thực sự họ không có mời vợ chồng nhà tôi về mà đến gia đình tôi kiểm đếm một cái gì hết.
Dự án xây dựng trạm bơm Nghi Xuyên có tổng vốn đầu tư hơn 500 tỷ đồng, có 11 máy.
Mỗi máy có công suất 18 m ba một giờ, tiêu nước cho khoảng 8.700 hectare ở huyện Khói Châu.
Trạm bơm xây dựng từ năm 2013 đến năm 2016.
Trong quá trình xây dựng và vận hành trạm bơm Nghi Xuyên đã để xảy ra tình trạng nhiều nhà dân bị lún nứt.
Do vậy, đề nghị các cơ quan chức năng của huyện Khói Châu và chủ đầu tư dự án xây dựng trạm bơm Nghi Xuyên.
Cần tiếp tục làm việc với những hộ dân ở xã Thuần Hưng, xã Chí Tân có công trình nhà ở bị hư hại.
Để thống nhất những thiệt hại về tài sản và giải quyết rứt điểm, đền bù thỏa đáng những thiệt hại do việc thi công và vận hành trạm bơm Nghi Xuyên gây ra.